Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 4 giờ sáng nay,
Vị trí tâm bão số 5 ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Cụ thể vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,0 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam với sức gió mạnh nhất mạnh cấp 8, cấp 9.
giật cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Vâng, như vậy là chỉ trong vòng vài tiếng đồng hồ nữa thôi.
Cơn bão số 5 có tên quốc tế là Noul sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Quảng Nam.
Và ở thời điểm này thì đã có mưa to gió lớn gây ngập úng và ngã đổ cây ở nhiều nơi.
Phóng viên Ngọc Lũy của chúng tôi tại Đà Nẵng sẽ gửi tới quý vị những thông tin chi tiết.
Có mặt tại tuyến đường Ngô Quyền, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Do ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão số 5, mưa lớn từ tối qua đến sáng nay đã khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập úng, cây cối ngã đổ.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục sự cố và sẵn sàng ứng phó với những tình huống xấu có thể xảy ra.
Cơn bão số 5 đang tiến nhanh vào đất liền và ảnh hưởng trực tiếp đến các khu vực từ Quảng Trị, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Người dân cần hết sức lưu ý, tránh ra khỏi đường vào thời điểm này để tránh những tình huống xấu có thể xảy ra.
Dự báo cơn bão sẽ đổ bộ vào đất liền vào trưa nay, kèm theo mưa to đến rất to với sức gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số.